Cà tím là loại cây được trồng ở nhiều nơi, được sử dụng thành nhiều món ăn ngon.
Cà tím có vị ngọt, tính lương mát, có tác dụng thanh nhiệt, giải độc, hoạt huyết, tiêu viêm.
Tiêu ung, nên được sử dụng trong chữa trị các chứng như ung nhọt, lở loét, chốc lở ngoài da.
Tai quả cà nấu lấy nước uống để chữa ung nhọt lở loét.
Cà tím còn có tác dụng lợi tiểu thông mật, nhuận gan, đề phòng xơ vữa động mạch do tác dụng làm giảm cholesterol.
Lấy rễ cà, cuống quả cà, sắc lấy nước uống.
Còn chữa được cả đi tiểu ra máu, đại tiện ra máu hay lị ra máu.
Hạt cà cũng có tác dụng lợi niệu.
Trong cà tím hay dân gian còn gọi là cà dái dê.
Người ta còn thấy hàm lượng vitamin PP khá cao.
1.000 gam cà tím chứa tới 72 gam vitamin P.
Nên có tác dụng tăng cường chất kết dính giữa các tế bào trong cơ thể.
Bảo vệ huyết quản, phòng ngừa xuất huyết.
Đặc biệt trong cà có chất nighe de soda.
Tức là chất kiềm long quỳ, có công hiệu chống ung thư trên thực nghiệm.
Cho thấy khả năng ức chế.
Sự tăng sinh các tế bào khối u thuộc hệ thống tiêu hóa.
Nên còn được sử dụng trong điều trị phụ trợ cho các bệnh nhân bị ung thư.

Một số kết quả.
Nghiên cứu của các nhà khoa học Nhật Bản.
Cà tím có khả năng phòng ngừa bệnh ung thư.
Vì trong nó có chứa nhiều chất chống oxy hóa.
Có tác dụng tiêu diệt các gốc tự do.
Gây hại cho cơ thể.
Ngoài ra, người ta còn thấy giống cà tím còn có khả năng làm giảm thiểu cholesterol trong máu.
Vì cà tím chứa nhiều nước và chất xơ.
Mặt khác, nó còn giúp không tăng cân.
Nhờ nó có chứa rất ít calo.
Cà tím chứa nhiều vitamin và muối khoáng sẽ giúp bạn không còn lo ngại mắc bệnh thiếu máu.
Thêm vào đó, cà tím chứa nhiều nước và potassium, có khả năng kích thích nhịp tim hoạt động tốt.
Ngoài ra, magie và canxi cùng với vitamin A và C trong cà tím.
Có tác dụng cải thiện cấu trúc xương.
Giúp tăng cường hệ miễn dịch.
Đồng thời magie trong cà tím còn chống lại cảm giác bồn chồn, lo lắng và chứng mất ngủ.
Quả cà còn có tên gọi khác là già tử, lạc lô, ải qua.
Tên khoa học Solanum melongena, họ cà.
Cà có nguồn gốc ở vùng biên giới.
Ấn Độ và Myanmar.
Trong quá trình di thực và chọn giống nên hiện nay có nhiều thứ và loài khác nhau.
Ở Việt Nam, cà bát, cà pháo có lịch sử trồng trọt lâu đời, là loại cây thích hợp với mọi miền đất nước.
Thành phần hóa học quả cà có anthocyan, alkaloid, axit caffeic, choline và chizolenin.
Cà là tác nhân kích thích chuyển hóa.
Cholesterol ở gan nên có tác dụng hỗ trợ làm giảm nồng độ các men SGOT, SGPT và lợi niệu.
Trong cà có chất solanin, một ancaloit độc.
Có nhiều khi quả còn non xanh, nên Hải Thượng Lãn Ông khuyên không nên ăn nhiều cà sống.
Cà chọn để muối thường là quả già, hàm lượng chất solanin giảm.
Hơn nữa khi muối, lượng axit lactic tăng trong quá trình lên men, kết hợp với solanin tạo thành muối làm giảm độc.
Tính vị quy kinh.
Vị hơi ngọt, tính mát, vào tỳ vị đại tràng.
Công năng chủ trị: thanh nhiệt, giải độc.
Hoạt huyết, tiêu thũng, chỉ thống.
Dùng trong các trường hợp nhiệt độc, mụn nhọt, lở ngứa, viêm loét da cơ, đại tiện xuất huyết.
Trong dân gian thường dùng giã đắp ngoài.
Một số đơn thuốc chữa bệnh có cà.
Làm giảm sưng tấy.
Quả cà giã nát, thêm ít giấm hoặc chưng với rượu để đắp.
Khắc phục đại tiện ra máu, phụ nữ.
quả cà giã nát thêm ít giấm hoặc trưng với rượu để đắp
Quả cà già cả cuống, thái mỏng, sao giòn tán bột.
Ngày uống 3 lần, mỗi lần 8 gram, uống với giấm loãng.
Trị đau răng, viêm lợi.
Cà muối lâu năm, đốt tôn tính.
Dùng bột than cà sát vào răng lợi.
Dùng cho người bị u cục, sưng to ở bụng.
Sốt rét, sốt ác hàn nhờ tác dụng thanh nhiệt giải độc.
Lấy cà từ 100 đến 250 g nấu chín, ăn trong ngày.
Cần ăn hằng ngày.
Phòng chống ung thư.
Quả cà tươi 100 đến 250 g, thái thành miếng.
Thịt ba chỉ 150 g thái miếng, rau tía tô, rau mùi, lá lốt thái nhỏ, hành tăm thái khúc.
Tỏi thái lát, mắm muối mì chính vừa đủ.
Riêng tỏi cần thái lát, để trong không khí chừng 15 phút để tinh tỏi kết hợp với không khí sẽ tạo ra một chất có tác dụng kháng ung thư.
Bởi vậy, sau khi nấu cà cùng thịt lợn nhừ rồi mới cho các gia vị mắm muối, cuối cùng cho hành tỏi, mùi tàu, tía tô, mì chính đảo đều bắc ra ngay.
Không được để lâu sẽ mất tác dụng của tỏi và rau thơm.
Chữa lở loét ngoài da.
Lấy quả cà tươi rửa sạch, lau khô đem thái và giã nát, đắp vào nơi lở loét băng lại.
Tác dụng hoạt huyết tiêu viêm.
Cần lưu ý, về cuối mùa thu sang đông, quả cà có vị hơi chát đắng nên thiên về tính hàn hơn.
Do vậy những người có thể chất hư hàn không nên ăn nhiều, nhất là người đang bị tiêu lỏng.
Cà tím còn có tên là cà dái dê, cà tím dài, cà dê, không lẫn cà pháo, cà dừa, cà bát vỏ tím.
Trong các loại cà, đặc biệt.
Cà tím dài là thực phẩm có từ hơn 2.000 năm trước công nguyên ở nhiều vùng nhiệt đới Á Phi.
Nó được ưa chuộng vì chứa nhiều vitamin và ít calo.
Cà có thể bung, luộc, nướng, xào, nấu, trộn chung với các thứ khác mà không hề bị giảm chất lượng thực phẩm của nó.
Cà tím được dùng làm thức ăn phòng chữa bệnh, nếu là quả chín tới.
Theo Đông y, cà tím đã được ghi trong bản thảo cương mục.
Các y văn cổ có tính năng cực hàn, thanh can giáng hỏa, lợi tiểu, nhuận tràng, chỉ huyết hóa đàm, thanh nhiệt giải độc.
Một số bài thuốc chữa bệnh có dùng cà tím.
Cà giúp bỏ thuốc lá.
Các nhà khoa học thuộc trường.
Đại học Michigan, Mỹ đã phát hiện trong cà tím cũng có nicotine.
Và thấy trong thí nghiệm ăn 10 gam cà tím có hiệu quả tương tự như hút thuốc suốt 3 giờ.
Vậy có lời khuyên khi thèm thuốc lá, hãy ăn các món cà tím ngon lành mát bổ lại tránh được độc hại.
Cà tím phòng chữa xuất huyết đường tiêu hóa, hô hấp, tiết niệu.
Ăn cà tím có nhiều vitamin P, C giúp làm vững chắc thành mạch.
Chống chảy máu nói chung.
Nếu được phối hợp với chanh, ngó sen, rau cần thì hiệu quả tăng cao, mạnh và nhanh hơn.
Cà có thể chữa đái ra máu.
Sắc quả cà tím cả cuống để uống.
Phòng chống ban tía ở người già.
Ở tuổi 60, 70, người già thường bị trên mặt tay có tình trạng ứ huyết nổi ban tía hay từng chấm.
Có khi phải nhìn kỹ mới thấy.
Để khắc phục bệnh lý này, nên ăn cà tím.
Cà tím lại mềm nên người già dễ ăn, dễ tiêu.
Viêm phế quản cấp.
Cà tím 500 g, gừng tươi 4 lát, tỏi 3 củ.
Cà cắt dọc dài, gừng thái lát.
Tỏi nghiền trộn nước tương, dầu, muối, đường, chưng cách thủy.
Có tác dụng thanh nhiệt, hóa đàm nhiệt.
Bị viêm gan vàng da cũng có thể dùng cà tím.
Bạn dùng mấy quả cà tím thái nhỏ trộn với gạo nấu thành món cơm.

Liên tục nhiều ngày.
Đặc biệt, cà tím còn bảo vệ răng chắc sạch chống hôi miệng.
Chế kem cà tím bằng cách muối trộn với cà tím với tỷ lệ 5 cà 1 muối.
Ngâm trong ít nhất 3 ngày với nước nóng sấp mặt, ép vỉ tre, để chỗ tối.
Lấy cà ra để ráo nước, phơi trong mát cho khô, bỏ vào chảo rang cháy, tán thành bột, cất để dùng.
Dần. Mỗi lần.
Dùng lấy bàn chải nhúng ướt, dùng thìa sạch múc bột cà đổ lên bàn chải để đánh răng.
Đây là kinh nghiệm dân gian của người Nhật.
Nếu mà bạn làm theo phương cách này đạt hiệu quả, hãy chia sẻ với chúng tôi.